Sáng nay ngày 1 tháng 11, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức thông xe kỹ thuật hầm chui Nguyễn Tri Phương, Điện Biên Phủ.
Công trình thi công trong 10 tháng, vượt tiến độ 2 tháng, có vốn đầu tư 118 tỷ đồng.
Việc đưa công trình vào sử dụng đã góp phần phân luồng giao thông phục vụ hội nghị cấp cao APEC.
Hầm chui Điện Biên Phủ Nguyễn Tri Phương là công trình giao thông trọng điểm của thành phố Đà Nẵng.
Nút giao thông này là cửa ngõ trung tâm thành phố, nơi tập trung lưu lượng xe rất lớn, thường xuyên bị ùn tắc vào giờ cao điểm.
Nút giao thông được cải tạo dưới hình thức làm hầm chui kiến trúc hình chữ Y, chiều dài hơn 430 mét.
Trong đó phần hầm kín 80 m, quy mô công trình là vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép, vận tốc thiết kế 40 km trên giờ.
Công trình đưa vào sử dụng trước tiến độ 2 tháng, góp phần bảo đảm công tác tổ chức, phân luồng giao thông phục vụ APEC.
Ủy ban nhân dân thành phố đã thưởng 200 triệu đồng cho đội ngũ công nhân thi công công trình bảo đảm chất lượng và vượt tiến độ.